Khoảng 23 giờ ngày hôm qua, trên đường DT742 đoạn qua ấp 5, xã Vĩnh Tân, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa 4 xe ô tô làm 2 xe bị cháy rụi, 2 người chết.
Thông tin ban đầu cho biết, xe ô tô tải biển kiểm soát 47C 03608 do tài xế Lưu Huy Hữu.
Trú tỉnh Đắk Lắk điều khiển theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Đắk Lắk đến đoạn ấp 5 xã Vĩnh Tân, thị xã Tân Uyên.
Tài xế Hữu điều khiển xe vượt xe container cùng chiều, do thiếu quan sát đã xảy ra va chạm với xe đầu kéo 93C.
Do tài xế Nguyễn Văn Đôi trú Bình Phước điều khiển theo hướng ngược lại.
Va chạm bất ngờ làm hai xe ô tô phía sau không kịp dừng, tiếp tục lao vào hai xe ở phía trên.
Cú va chạm mạnh khiến hai xe 47C 03608 và 93C 03071 bốc cháy dữ dội và làm hai người trên xe 47C 03608 tử vong.
Gồm tài xế Lê Huy Hữu và cháu gái Nguyễn Quỳnh Gia Linh.
Sinh năm 2013. Những nạn nhân còn lại đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu.